Tối ngày 1 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn đại biểu cấp cao đã về đến Hà Nội.
Kết thúc tốt đẹp chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và hàng đầu thế giới G20.
Và thăm chính thức Nhật Bản theo lời mời của Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Sau đây là phần tổng hợp của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với 57 hoạt động trong chương trình làm việc khẩn trương từ ngày 27 tháng 6 đến mùng 1 tháng 7.
Chuyến công tác tại Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đạt nhiều kết quả tích cực.
Thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác song phương, thể hiện tinh thần chủ động hội nhập quốc tế.
Đóng góp tích cực với hội nghị thượng đỉnh G20.
Đây là lần thứ hai trong 2 năm qua, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc dẫn đầu đoàn cấp cao Việt Nam.
Tham dự hội nghị của nhóm 20 nền kinh tế lớn, chiếm 2 phần 3 dân số thế giới, 90% GDP toàn cầu.
Với tư cách khách mời đặc biệt, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tham gia thảo luận tại tất cả các phiên họp của hội nghị.
Và đóng góp ý kiến vào dự thảo tuyên bố chung của hội nghị.
Tại phiên họp chính thức đầu tiên của hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo.
Thảo luận tình hình triển vọng kinh tế, thương mại và đầu tư toàn cầu.
Các nhà lãnh đạo đã đánh giá căng thẳng thương mại còn tiếp diễn khó lường.
Kinh tế thế giới tăng trưởng chậm lại với nhiều rủi ro, khẳng định tiếp tục sử dụng.
Phối hợp các công cụ chính sách để thúc đẩy tăng trưởng bền vững, cân bằng và bao trùm.
Củng cố lòng tin, ngăn ngừa rủi ro bất ổn.
Kết thúc 2 ngày thảo luận, 28, 29 tháng 6, hội nghị đã thông qua tuyên bố của các nhà lãnh đạo G20.
Trong đó khẳng định tiếp tục hợp tác, phối hợp trong các vấn đề kinh tế toàn cầu.
Ủng hộ các sáng kiến của nước chủ nhà Nhật Bản về đổi mới sáng tạo.
Đề cao vai trò của phụ nữ và lưu chuyển dữ liệu tin cậy, an toàn.
Thăm chính thức Nhật Bản trong ngày 1 tháng 7 tại Tokyo, nhà lãnh đạo cấp cao đầu tiên của Việt Nam.
Thăm Nhật Bản trong thời kỳ lệnh hòa, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc hội đàm với Thủ tướng Nhật Bản Abe Shinzo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác tin cậy.
Quan trọng hàng đầu và lâu dài, Thủ tướng Abe Shinzo đánh giá cao vị thế, vai trò.
Và những thành tiệu đối ngoại của Việt Nam thời gian qua, cảm ơn những sáng kiến và đóng góp tích cực.
Của Thủ tướng và đoàn Việt Nam đóng góp vào thành công của hội nghị cấp cao G20.
Sau hội đàm, hai thủ tướng đã chứng kiến lễ trao đổi các văn kiện hợp tác giữa hai bên.
Gồm hiệp định về chuyển giao người bị kết án phạt tù, công hàm trao đổi về dự án học bổng phát triển.
Nguồn nhân lực, các bản ghi nhớ về hợp tác về chăm sóc sức khỏe, về việc tiếp tục thúc đẩy.
Các hoạt động hợp tác hướng tới mô hình cosen tại Việt Nam về khung pháp lý cơ bản để thực hiện.
Đúng chương trình lao động kỹ năng đặc định, thỏa thuận hạn mức tín dụng 200 triệu đô la.
Cho phát triển sáng tạo, thân thiện môi trường.
Có thể nói, chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh G20 và thăm chính thức Nhật Bản của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Đã góp phần quan trọng vào việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Nâng cao vị thế quốc gia, đóng góp tích cực, chủ động, có trách nhiệm vào việc giải quyết các vấn đề quốc tế.
Góp phần vì hòa bình, phồn vinh, hợp tác phát triển ở khu vực và trên thế giới.